Vào lúc 9 h 20 phút ngày 21 tháng 7, tại khóm Long Châu, phường Long Châu, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn khiến 4 căn nhà bị thiệt hại. Rất may không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa xuất phát từ nhà bà Phạm Thị Kim Chi rồi lan nhanh sang ba căn nhà còn lại.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an tỉnh An Giang.
Khu vực thị xã Tân Châu đã nhanh chóng điều động lực lượng và xe cứu hỏa đến phối hợp cùng lực lượng địa phương và nhân dân khống chế ngọn lửa.
Đến 9 giờ 50 phút cùng ngày, đám cháy cơ bản được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên, ba căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn và một căn nhà bị cháy xém.
Lực lượng chức năng đang thống kê thiệt hại và xác định nguyên nhân vụ cháy.
Lãnh đạo thị xã Tân Châu, phường Long Châu đến thăm và hỗ trợ các hộ bị hỏa hoạn.
Chia sẻ động viên các gia đình sớm ổn định cuộc sống và sinh hoạt.